Bất chấp những hành vi ngang ngược của Trung Quốc trên Biển Đông, trong đó có việc đơn phương ban hành quy chế cấm đánh bắt cá.
Vi phạm nghiêm trọng chủ quyền, quyền chủ quyền trên các vùng biển của Việt Nam.
Nhiều tàu cá của ngư dân Quảng Ngãi vẫn thẳng tiến ra Hoàng Sa, Trường Sa đánh bắt hải sản trên các ngư trường truyền thống.
Khẳng định chủ quyền trên các vùng biển của Việt Nam.
Những ngày này tại cảng cá Sa Kỳ tấp nập tàu thuyền ra vào, tàu vừa cập bến vận chuyển cá lên bờ.
Lại nhanh chóng chuẩn bị nhu yếu phẩm để xuất bến ra khơi, tiếp tục mùa đánh bắt chính trong năm.
Thuyền trưởng Trần Hồng Thọ và 12 thuyền viên chuẩn bị cho chuyến hải trình mới.
Tháng 4 vừa rồi, tàu cá của anh bị chìm cùng ngư lưới cụ thiệt hại hàng tỷ đồng.
Nhiều khó khăn nhưng anh vẫn tiếp tục hành nghề biển bất chấp lệnh cấm bắt cá phi lý của Trung Quốc. Bọn em không có sợ, cấm là cấm thì bọn em thì nếu mà được nhà nước mà tạo điều kiện cho em làm lợ cái tàu ấy thì em muốn tiếp tục ra quần so em làm, em không sợ. Vùng biển là vùng biển thuộc của.
Huyện đảo Lý Sơn có trên 500 tàu cá thường xuyên hành nghề ở ngư trường truyền thống Hoàng Sa, Trường Sa.
Nghiệp đoàn nghề cá An Vĩnh và An Hải kêu gọi và vận động ngư dân bình tĩnh, yên tâm bám biển.
Đẩy mạnh sản xuất và kiên quyết thực hiện quyền lợi chính đáng của mình, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo Tổ quốc.

nghiệp đoàn nghề cá an vĩnh và an hải kêu gọi và vận động ngư dân bình tĩnh yên tâm bám biển

huyện đảo lý sơn có trên năm trăm linh tàu cá thường xuyên hành nghề ở ngư trường truyền thống hoàng sa trường gia